Tình trạng san ủi tại Bắc Kạn đang diễn ra tràn lan.
Các đơn vị thi công đã tự thỏa thuận với người dân để đổ hàng nghìn mét khối đất đá xuống phần đất cạnh bờ sông.
Suối ngay sát dòng sông Cầu.
Tình trạng trên thì diễn ra trong một thời gian dài.
Thế nhưng mà lại không vấp phải sự ngăn cản nào của ngành chức năng cũng như chính quyền địa phương.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Dọc bờ sông Cầu, đoạn từ khu vực xây dựng thủy điện Thác Giềng tới ngã ba giáp với quốc lộ 3.
Rất nhiều đống đất đá với khối lượng hàng nghìn mét khối được đổ một cách tràn lan xuống bờ sông như thế này.
Tại nhiều vị trí, đơn vị thi công đã ngang nhiên tháo cả hộ lan mềm dọc quốc lộ 3B để vận chuyển đất đá đổ xuống lòng sông.
Việc đổ đất với khối lượng lớn cộng với quá trình thi công trên sông đã làm cho dòng nước luôn ngầu đục, ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Đi dọc tuyến quốc lộ 3 từ thành phố Bắc Kạn đi chợ mới.
Có hàng chục điểm đổ thải nhỏ lẻ được các doanh nghiệp thi công lén lút đổ vô tội vạ xuống dòng sông.
Điều này khiến rất nhiều hộ dân ở đây bức xúc.
Chùa cái cảnh thiên nhiên của nó thì từ là bao nhiêu năm nay thì nó tạo nên là một cái cảnh thiên nhiên rất là đẹp với cả sự tâm linh của nhà đền. Nhưng bây giờ đổ đất xuống như này, vừa thứ nhất là lấp sông, thứ hai nữa là tất cả mọi người người ta đi xuống đây, người ta đi ngắm sông thì người ta cũng chẳng có con đường mà đi. Đất thì đổ lấp hết xuống sông rồi. Cứ lén la lén lút thì thứ bảy chủ nhật đã bắt đầu mới đổ. Tôi cũng chả hiểu làm sao là đổ đất gì lại đi lấp cả sông. Tất cả mọi người ở đây người ta cũng rất là bức xúc. Còn đây là công trường san ủi mặt bằng tại tổ 12, phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn mà chúng tôi ghi lại cách đây không lâu.
Một phần những quả đồi ngay sát quốc lộ 3 đã được san ủi, không chỉ gây ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Đơn vị thi công còn mở đường chở đất đá đổ xuống khe núi, tạo thành những bãi chứa đất đá rất lớn.
Sau khi xảy ra sự việc, đơn vị thi công này cũng đã bị đình chỉ.
Tuy nhiên, việc xử lý tình trạng đổ thải và sa nổi tràn lan trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn hiện nay rất khó kiểm soát.
Cũng một số trường hợp cũng đã được là cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép cho tôn tạo mặt bằng để cho tiện cho việc sử dụng đất được tốt hơn.
Cái này thì nó do cái chế tài xử lý nên là cái này cũng chưa xử lý được.
Nhưng mà thành phố cũng đã phối hợp với lại các lực lượng chức năng, phòng tài nguyên môi trường, đặc biệt là Ủy ban nhân dân phường Xuất Hóa là thường xuyên tuyên truyền giải thích cho người dân, nhắc nhở, tuyên truyền kiểm tra và nhắc nhở.
Với đặc thù đô thị miền núi, nhu cầu về nhà ở ngày càng tăng thì việc san ủi đồi để tạo mặt bằng là khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, thực tế việc người dân, doanh nghiệp tự ý sa nổi gây nên tình trạng bức xúc trong nhân dân.
Đặc biệt, tình trạng san ủi trước, sau đó bị phát hiện mới hoàn thiện các thủ tục cấp phép.
Tình trạng tiền trảm hậu tấu này có thể để lại hệ lụy, ảnh hưởng tới môi trường và quy hoạch phát triển đô thị của thành phố Bắc Kạn ngay trong hiện tại lẫn tương lai nếu không kiên quyết xử lý.